Thưa quý vị, thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, hôm nay, Công an tỉnh Đồng Tháp tổ chức lễ thăng cấp quân hàm vượt bậc đối với đồng chí Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, Công an huyện Lấp Vò, đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ truy bắt tội phạm vào ngày 4 tháng 8 vừa qua.
Ngày 4 tháng 8 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phát biểu tại buổi lễ trao quyết định, Đại tá Nguyễn Văn Hiểu, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết, trong quá trình công tác, đồng chí Hồ Tấn Dương luôn năng nổ, tích cực, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Việc đồng chí Dương hy sinh là một mất mát to lớn của gia đình và lực lượng công an Đồng Tháp.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp đề nghị lực lượng công an toàn tỉnh phải nêu gương tinh thần dũng cảm trong công tác, tinh thần chiến đấu của đồng chí Hồ Tấn Dương.
Tiếp tục đẩy mạnh tấn công chấn áp, đẩy lùi các loại tội phạm trên địa bàn để đem lại cuộc sống bình yên cho nhân.